Sau 22 ngày không phát hiện ca nhiễm mới, đến nay Việt Nam ghi nhận thêm 18 ca nhiễm mới.
Trong đó 7 ca người Việt Nam, tất cả đều do nguồn lây nhiễm từ bên ngoài.
Trong bối cảnh dịch bệnh đã lan ra 115 quốc gia vùng lãnh thổ với diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 kiến nghị Thủ tướng tạm dùng miễn thị thực đơn phương với 8 nước Tây Âu.
Sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo tiếp tục họp bàn về các vấn đề liên quan đến nội dung này.
Cũng như giải pháp thắt chặt khai báo y tế khu vực cửa khẩu.
Theo đó, 8 nước được đề xuất tạm dừng miễn thị thực đơn phương là Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha.
Và tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cho người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Và người nước ngoài là vợ, chồng, con người Việt Nam định cư tại 8 nước trên.
Bộ Ngoại giao sẽ chính thức ra thông báo về thời gian và cụ thể nội dung này.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo nhận được thông tin tại các cửa khẩu thực hiện chưa nghiêm về việc kiểm dịch y tế và khai báo y tế.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị các bộ ngành chỉ đạo các đơn vị tại cửa khẩu phối hợp với chính quyền địa phương.
Thực hiện nghiêm về quy định xuất nhập cảnh, kiểm dịch y tế và khai báo y tế.